Trong bài phát biểu tại hội nghị trực tuyến toàn quốc về phòng chống ma túy do Bộ Công an tổ chức.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nêu rõ, ma túy là hiểm họa của nhân loại, là vấn đề toàn cầu.
Nên phòng chống ma túy phải có cách tiếp cận toàn cầu.
Đây cũng là vấn đề mang tính toàn dân nên phải có những giải pháp toàn dân.
Phải huy động được sức mạnh, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, sự đồng tình ủng hộ của nhân dân.
Trong những năm qua, ngoài đẩy mạnh công tác đấu tranh với tội phạm ma túy.
Thì lực lượng công an luôn chú trọng vận động quần chúng nhân dân.
Tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đặc biệt là đẩy mạnh công tác dân vận đến từng hộ gia đình.
Tích cực chung tay xây dựng và phát triển các mô hình đẩy lùi tệ nạn ma túy.
Từ đó tạo sức mạnh tổng hợp trong đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy tại địa bàn.
Tuyến đường sắt chạy qua quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Nhiều năm trước, nơi đây được mệnh danh là chợ ma túy đường tàu.
Song mọi thứ đã thay đổi. Mô hình liên kết phòng chống tội phạm, tệ nạn ma túy.
Và cải tạo vệ sinh môi trường khu vực đường sắt ra đời.
Không người nghiện, không mua bán ma túy, không tệ nạn xã hội.
Nơi đây được khoác lên mình một diện mạo mới.
Mô hình đã thành công trong việc huy động sức mạnh toàn dân vào công cuộc đẩy lùi tệ nạn ma túy.
Đã huy động được sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Trong đó thì đã nâng cao vai trò của chính quyền các cơ sở trong công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm, tệ nạn ma túy, thường xuyên tuyên truyền, giáo dục cho quần chúng nhân dân trên địa bàn khu vực đường sắt nhằm phát hiện, tố giác các tội phạm và đấu tranh phòng chống tội phạm trên tuyến đường sắt.
Từ khi thực hiện cái mô hình này thì sự phối kết hợp giữa chính quyền địa phương và nhân dân.
Và các lực lượng công an của phường đã thường xuyên ráo riết tham gia tuần tra và tổ chức.

Ngăn chặn tội phạm và những cái tệ nạn ma túy thì hiện nay tình hình trật tự an ninh.
Chúng tôi trên dọc tuyến đường tàu.
Những đường xá phong quang sạch đẹp và hai là người dân và cái tệ nạn ma túy hiện nay.
Trên tuyến đường tàu không còn nữa.
Tội phạm ma túy không chỉ hoạt động tại đô thị.
Hầu hết các chuyên án lớn về ma túy đều phát hiện tại các địa bàn biên giới.
Thiếu hiểu biết, nhiều bà con trở thành kẻ tiếp tay cho tội phạm.
Chính vì vậy, công tác dân vận đi từng nhà đến từng bản làng để tuyên truyền cho người dân.
Vô cùng quan trọng.
Những cây cần sa, những cái thuốc lắc, những cái loại ma túy khác bà con không thể nào biết được.
Tại vì bà con ở đây là ít khi được nghe những cuộc tuyên truyền như thế này.
Tuy nhiên, khi được lực lượng vào tuyên truyền sẽ phổ biến cho bà con là phải về gia đình.
Tuyên truyền cho con em mình những cái tác hại của ma túy.
Làm tốt công tác vận động quần chúng nhân dân. Thì bên cạnh đó cũng có vai trò rất quan trọng của công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã thì cũng vào trong tuyên truyền và sử dụng những người có uy tín để người ta có thể là tham gia là vận động tố giác các tội phạm ma túy. Theo cơ quan chức năng.
Cho biết, công tác phòng chống ma túy năm 2022 đã đạt được những kết quả tích cực.
Lực lượng công an phối hợp với các đơn vị phát hiện bắt giữ
967 vụ, 41.308 đối tượng phạm tội về ma túy, triệt xóa 417 điểm, 43 tụ điểm phức tạp về ma túy.
Bên cạnh đó cũng triển khai hàng nghìn mô hình về phòng chống tội phạm ma túy.
Tiếp nhận hàng trăm nghìn tin tố giác tội phạm từ nhân dân qua các mô hình này.
Tổ chức hàng trăm nghìn buổi tuyên truyền, tập huấn cho mọi tầng lớp nhân dân về hiểm họa ma túy.
Từ đó ý thức và kiến thức về phòng chống, ngăn ngừa ma túy của nhân dân được nâng lên.
Số người sử dụng trái phép chất ma túy, số người nghiện liên tục giảm mạnh. Gần đây thì chúng tôi đã tiếp tục có những cái biện pháp, cái quy chế phối hợp giữa lực lượng Công an Nhân dân đối với Bộ Giáo dục và Đào tạo, giữa Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh với lực lượng cảnh sát các cấp. Cho nên là đây là một trong những cái điều kiện rất là tốt để chúng tôi có thể triển khai các biện pháp phòng ngừa đấu tranh.
Tuyên truyền đến cấp huyện, thậm chí cấp xã, đến cả các bản làng, các miền xa xôi để tuyên truyền phổ biến đến giáo dục pháp luật.
Để chúng ta thấy được cái tác hại của ma túy tổng hợp, các loại ma túy nói chung.
Chúng ta phải tiếp tục nâng cao cái nhận thức về cái sự nguy hiểm, về cái hiểm họa sâu xa của cái ma túy này.
Đối với lại sự phát triển bền vững của đất nước, nói rộng là như thế.
Công việc nó tác động đến toàn dân cơ mà.
Tác động đến.
Sức khỏe của nhân dân, tác động đến ổn định chính trị, an ninh trật tự ở địa phương.
Thì cả hệ thống chính trị phải lo, phải vào cuộc.
Thời gian tới, trận tuyến đấu tranh với tội phạm ma túy vẫn nóng bỏng và nhiều gian nan.
Vì vậy mỗi người dân cần tự giác, tích cực tham gia phong trào phòng chống ma túy.
Tạo thành hành động sâu rộng trong cộng đồng, từng bước giảm thiểu tệ nạn ma túy.
Đồng thời huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Tạo sự đồng thuận trong toàn xã hội nhằm từng bước kiềm chế, ngăn chặn.
Tiến tới đẩy lùi tệ nạn ma túy ra khỏi đời sống xã hội, đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.